Tại thành phố Đà Nẵng, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi gặp mặt chúc Tết đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Và cán bộ công chức văn phòng Quốc hội tại các tỉnh thành phố khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Đỗ Ba Tị đã gửi lời cảm ơn và chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên là lãnh đạo Quốc hội.
Các vị đại biểu Quốc hội chuyên trách, văn phòng, cơ quan hữu quan tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Mong rằng các cán bộ tiếp tục nghiên cứu đổi mới nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác của mình.
Đặc biệt các đồng chí đã nghỉ hưu, tiếp tục đóng góp nhiều ý kiến bổ ích.
Giúp cho hoạt động của Quốc hội ngày càng hiệu quả, thực chất và đi vào chiều sâu.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cũng đã đến thăm, gặp mặt, chúc Tết các gia đình lão thành cách mạng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.